Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu các bộ, ngành và các ban an toàn giao thông các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường chỉ đạo thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Mậu Tuất và mùa lễ hội xuân năm 2000.
Ngành công an huy động tối đa các lực lượng, đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm, triệt để các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, bố trí lực lượng, bảo đảm giao thông thông suốt và an toàn cho nhân dân trở về thành phố khi kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Đặc biệt là các tuyến giao thông hướng về Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, các khu vực giao thông trọng điểm phức tạp như cảng hàng không, nhà ga, bến xe, không để ùn tắc giao thông kéo dài, ứng trực kịp thời xử lý.
những phản ánh của người dân về vi phạm trật tự an toàn giao thông, tình hình ùn tắc qua đường dây nóng và yêu cầu các trạm thu phí khi có ùn tắc dài hơn 700 mét phải xả trạm cho phương tiện lưu thông.